Được Cục Quản lý Lưu trú xuất nhập cảnh Nagoya cấp tư cách.
Anh Vũ Đình Diệp đã trở thành người Việt Nam đầu tiên vào Nhật Bản.
Với tư cách thực tập sinh kỹ năng đặc định.
Việc áp dụng tư cách lưu trú mới này là một trong những biện pháp của chính phủ Nhật Bản.
Nhằm cung cấp lực lượng lao động trong một thị trường đang ngày càng bị thu hẹp ở nước này.
Công ty cổ phần Osawa có trụ sở tại thành phố Toyama đã ra thông báo tiếp nhận lao động người Việt Nam.
Có tên Vũ Đình Diệp với tư cách lưu trú kỹ năng đặc định.
Tokutei làm nhân viên chính thức từ ngày 14 tháng 6.
Anh Diệp sẽ bắt đầu làm việc tại công ty này từ ngày 17 tháng 6.
Đây là người lao động với tư cách lưu trú mới đầu tiên trong cả nước.
Từ tháng 4 năm 2019, chính phủ Nhật Bản sẽ bổ sung thêm một loại visa khác.
Dành cho người nước ngoài với tên gọi là kỹ năng đặc định.
Loại visa mới này có nhiều điểm khác biệt so với visa thực tập sinh Nhật Bản hiện hành.
Đáng chú ý là tư cách kỹ năng đặc định cũng được chia thành hai loại, một và hai.
Điểm khác biệt lớn nhất là thời hạn lưu trú tại Nhật.
Thời hạn tối đa được ở lại Nhật Bản đối với lao động nước ngoài đi visa kỹ năng đặc định.
Loại 1 là 5 năm, trong khi đó loại 2 người lao động sẽ được phép gia hạn không giới hạn số lần.
Và hoàn toàn có thể xin vĩnh trú ở lại Nhật lâu dài tới tuổi nghỉ hưu.
Và được phép đón gia đình sang Nhật để sống cùng.